Công an thành phố Rạch Giá phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Kiên Giang.
Tiến hành bắt giữ khi xe ô tô này vừa tập kết trên 5 tấn đường cát không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại một căn nhà ở đường Ngô Quyền, thành phố Rạch Giá.
Được biết số lượng đường cát này do đối tượng mua và vận chuyển từ Campuchia về tỉnh Kiên Giang để tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ của lô hàng này không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Nên lực lượng chức năng đã lập biên bản tiến hành tạm giữ tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ.